Với tinh thần chống dịch như chống giặc, thời gian qua các đơn vị của Lữ đoàn 146, vùng 4 Hải quân từ đất liền đến đảo xa đã tích cực khẩn trương triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Lữ đoàn 146 đặt mục tiêu không để dịch lây nhiễm vào đơn vị, bảo đảm tốt sức khỏe cho bộ đội và nhân dân trong khu vực đóng quân.
Lữ đoàn 146 chỉ đạo đơn vị đóng quân trên huyện đảo Trường Sa chủ động ứng phó, thực hiện đúng nội dung theo hướng dẫn của cơ quan chức năng và chỉ huy cấp trên.
Tại đơn vị hiện cũng đã triển khai hai khu cách ly tập trung, những quân nhân đi phép công tác trở về đơn vị sẽ phải cách ly tập trung theo quy định 14 ngày nhằm hạn chế thấp nhất nguồn bệnh lây nhiễm vào đơn vị.